Để xây dựng vận hành giai đoạn 1 dự án sân bay quốc tế Long Thành sẽ cần hơn 13.700 lao động.
Đây là nội dung vừa được Cục Hàng không Việt Nam thông tin đến ngành chức năng tỉnh Đồng Nai.
Để phối hợp trong việc tư vấn hỗ trợ việc làm cho người dân trong vùng dự án.
Hơn 13.700 lao động có chuyên môn nghiệp vụ trực tiếp sản xuất kinh doanh, cán bộ lãnh đạo và quản lý.
Ngoài các ngành nghề đòi hỏi trình độ kỹ thuật cao chuyên về nghiệp vụ hàng không.
Quá trình xây dựng vận hành sân bay Long Thành sẽ cần nhiều lao động với những ngành nghề phổ thông.
Như là xây dựng, vận tải và các công việc phụ trợ khác.
Thời gian qua, các ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khảo sát nhu cầu học nghề.
Giải quyết việc làm cho người dân trong vùng dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.